Để người dân có cuộc sống ổn định, mới đây Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đầu tư 447 tỷ đồng nâng cấp hạ tầng vùng lũ.
Để đầu tư nâng cấp cho một vùng thấp trũng rộng lớn như Chương Mỹ thì đây là một số tiền không nhiều.
Thế nhưng số tiền này nếu được chấp thuận thì sẽ được phân bổ và sử dụng ra sao lại là điều khiến cho nhiều người băn khoăn.
Ông Nguyễn Văn Thỏa, xã Nam Phương Tiến vẫn còn nhớ như in trận lụt lịch sử năm 2008.
Nước đến nhanh và nguy hiểm, mực nước cao nhất có lúc lên đến ngang ngực người lớn.
Nhưng so với thời điểm đó, trận lụt năm nay ngập sâu, lâu rút hơn, gây thiệt hại nặng nề hơn rất nhiều.
Bởi vậy con cái của ông Thỏa đã phải chuyển sang nơi khác sinh sống.
Ở đây thì mà chôn chân rồi, đời mình, đời con, đời cháu thì tức là người ta cũng không muốn đâu.
Nói đúng là như thế. Vì xung quanh không ngập, chỗ này ngập người ta thèm khát lắm.
Đúng nhìn lên bây giờ thì thấy có ai ở đâu.
Do ảnh hưởng của mưa lớn từ ngày 18 tháng 7.
Đến ngày 31 tháng 7, trên địa bàn huyện Chương Mỹ có mưa to đến rất to.
Gây thiệt hại nặng nề về diện tích hoa màu, nhà cửa và cơ sở hạ tầng.
Nhằm khắc phục những thiệt hại, trong cuộc giao ban báo chí thành ủy mới đây.
Huyện Chương Mỹ đã đề xuất thành phố hỗ trợ đầu tư gần 450 tỷ đồng để nâng cấp hạ tầng.
Nâng cấp các tuyến đê, trong đó có cái tuyến đê rất sung yếu.
Đó là đê tả bùi bằng cái bê tông dự ứng lực.
Và trước mắt năm 2019 có thể là một đoạn là 1.500 m ở cái điểm.
Sung yếu nhất. Thứ hai là cải tạo cái hệ thống đê điều và cải tạo cái lòng sông.
Đặc biệt là lòng sông Bùi, sông Đáy ở hạ lưu.
Theo kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Hội Kiến trúc sư Hà Nội.
Đối với một vùng thấp trũng rộng lớn như Chương Mỹ.
Thì 450 tỷ không phải là số tiền lớn nếu như đảm bảo an toàn cho người dân những năm sau này.
Tuy nhiên, nguồn kinh phí này nếu được thành phố đầu tư.
Thì sẽ phân bổ và sử dụng như thế nào?
Là điều ông băn khoăn. Ở vùng Chương Mỹ này, bà con ta cũng đã hàng nghìn đời nay như ông Bí thư đã nói, sống quen vùng lũ ngập rồi thì lý do gì chúng ta không tận dụng những thói quen, tập quán, cái cách sinh kế mà phù hợp với vùng trũng ngập.
Để chúng ta tiếp tục phát triển thay vì chúng ta đối chọi với một nguồn lực nhỏ nhoi như hiện tại. Để người dân chủ động thích ứng với thiên tai, Hà Nội cần có nhiều giải pháp tổ chức không gian sống.
Một cách thông minh, thích ứng an toàn chứ không phải chi ra hàng trăm tỷ.
Cho những sáng kiến chợt lóe ra trong lúc nguy ngập.